Và trước những diễn biến phức tạp hiện nay tại Ukraine, đặc biệt là tại thủ đô Kiev.
Khi mà quân đội Nga đang mở cuộc tấn công tại đây. Kiev cũng là nơi có khoảng 800 người Việt Nam đang định cư.
Và theo ghi nhận thì cộng đồng người Việt tại thành phố Kiev, Ukraine thì hiện vẫn nằm trong vùng kiểm soát và an toàn.
Không có vấn đề gì xảy ra.
Trước đó thì chính quyền thành phố Kiev đã thông báo rất cụ thể từ lâu về các bản đồ của những tầng hầm.
Bong ke, địa điểm trú ẩn sử dụng khi mà xảy ra chiến tranh.
Tại các trường học, học sinh cũng được hướng dẫn cụ thể về những thông tin này.
Do đó, khi có báo động, cộng đồng người Việt tại Kiev có thể rút xuống tầng hầm của mỗi ngôi nhà.
Hoặc nơi trú ẩn theo bản đồ chỉ dẫn.
Và trong trường hợp cần sự trợ giúp hoặc có thông tin về người Việt Nam gặp khó khăn.
Có thể liên hệ với đường dây nóng như sau.
đại sứ quán việt nam tại ukraine cộng ba mươi tám nghìn sáu mươi ba tám trăm sáu mươi ba tám nghìn chín trăm chín mươi chín
Theo địa chỉ email vnemb.
Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao +84.
Theo địa chỉ email baohocongdan@gmail.com.
Tổng đài Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Theo số điện thoại như sau.
+84 24 382 40 401.
Số máy lẻ hoặc một.
Ngoài giờ hành chính.
Hoặc 141 269 trong giờ hành chính.
Với địa chỉ email vu1ubnv@gmail.com.